Xin chào quý vị và các bạn.
Đợt rét đậm rét hại sẽ có xuống giảm dần trong những ngày 26, 27 tháng 12.
Do vậy trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trời vẫn tiếp tục rét đậm, vùng núi rét hại.
Với nhiệt độ ngày đêm sẽ giao động từ 7 cho đến 19 độ.
Sau đó từ ngày 26, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, cảm giác rét buốt phần nào sẽ giảm đi.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến ít mưa.
Trời rét đậm rét hại với nhiệt độ trưa chiều chỉ giao động từ 17 cho đến 20 độ.
Sau đó cũng từ ngày 26, nhiệt độ trên khu vực sẽ tăng nhẹ từ 1 cho đến 2 độ.
Trời đỡ rét bút hơn.
Tại Trung Bộ, do kết hợp của không khí lạnh với địa hình khu vực đồi núi cao ở phía Tây.
Nên khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa vừa, cục bộ có mưa to.
Người dân ở đây cần phải đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra do mưa lớn cục bộ.
Còn về nhiệt độ, nhiệt độ tại Bắc Trung Bộ vẫn phổ biến rét đậm.
Với mức nhiệt vào khoảng 8 cho đến 19 độ.
Từ ngày 26, nền nhiệt tại đây cũng sẽ tăng dần.
Còn phần từ Quảng Trị vào đến Thừa Thiên Huế là từ 13 cho đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Vùng mưa lớn tập trung chính từ Đà Nẵng cho đến Khánh Hòa.
Mưa lớn kéo dài khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Khu vực Tây Nguyên, đêm và sáng sớm.
Có thể xuất hiện mưa rải rác.
Riêng tại khu vực phía đông của Tây Nguyên, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Ngày trời nắng, nhiệt độ không biến động quá nhiều.
Ngày đêm giao động từ 17 đến 26 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây chỉ có mưa rông vài nơi về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ ngày đêm sẽ dao động từ.
có nơi còn cao hơn